ASEAN có vai trò trung tâm trong khu vực và đây là động lực thiết yếu cho sự phát triển của toàn bộ khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Phát biểu được Ngoại trưởng Nhật Bản Toshimitsu Motegi đưa ra tại trụ sở Ban thư ký ASEAN ở Jakarta.
Trong bài phát biểu, Ngoại trưởng Motegi khẳng định Nhật Bản hoàn toàn ủng hộ các mục tiêu được nêu trong tầm nhìn ASEAN về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Cho rằng khu vực này là cốt lõi của sự năng động toàn cầu.
Theo ông, cấu trúc khu vực cần phải được điều chỉnh bởi những quy tắc rõ ràng và minh bạch.
Ngoại trưởng Nhật Bản cho rằng trong vùng biển của khu vực, tất cả các quốc gia phải hành động và được thụ hưởng các quyền theo nguyên tắc cơ bản của luật quốc tế.
Và tất cả tranh chấp về biển phải được giải quyết một cách hòa bình.
Ông nhấn mạnh, duy trì luật pháp là điều kiện tiên quyết để bảo đảm sự phát triển thịnh vượng thực sự tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.